Nhân dịp kỷ niệm 69 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Sáng nay ngày 10 tháng 6 tại thủ đô Hà Nội, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tổ chức trọng thể lễ tuyên dương điển hình tiên tiến toàn quốc năm 2000.
Dự lễ có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ban ngành và 63 tỉnh thành phố.
Cùng 400 đại biểu ưu tú đại diện cho hàng triệu tập thể cá nhân tiêu biểu trong cả nước.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Gần 70 năm qua, tư tưởng thi đua ái quốc của người đã trở thành phong trào cách mạng rộng lớn, là động lực thôi thúc toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Giành thắng lợi trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trăm đại biểu được lựa chọn giới thiệu từ các địa phương, bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương là những tấm gương tiêu biểu.
Những bông hoa tươi thắm trong vườn hoa thi đua yêu nước đại diện cho hàng triệu tập thể cá nhân tiêu biểu, xuất sắc trên mọi miền Tổ quốc.
Đang ngày đêm miệt mài nghiên cứu, công tác, học tập, lao động sản xuất, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ mới.
Trong số đại biểu điển hình tiên tiến về dự lễ tuyên dương có 88,3% là đại biểu cá nhân, 11,7% là tập thể, 13,56% là đại biểu trẻ.
Điển hình trong lĩnh vực kinh tế.
Trong lĩnh vực văn hóa xã hội, 16% trong lĩnh vực quốc phòng an ninh nội chính đối ngoại.
Đặc biệt, đại biểu là người trực tiếp lao động sản xuất, công tác, chiến đấu, lao động và học tập chiếm 86.
Cao tuổi nhất là đại biểu Vũ Văn Thuận, 71 tuổi, là điển hình về đóng góp xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hải Dương.
Nhỏ tuổi nhất là em Huỳnh Hoàng Khánh, 14 tuổi, học sinh xuất sắc và có nhiều sáng kiến hay của trường phổ thông dân tộc nội trú Him Lam, tỉnh Hậu Giang.
Buổi lễ đã dành thời gian giao lưu và tôn vinh những tấm gương sáng trong phong trào thi đua ái quốc.
Họ là những cán bộ gương mẫu vì nước, vì dân, những người ngày ngày gắn bó với ruộng đồng, mê say lao động và sáng tạo.
Những giáo sư, bác sĩ hết lòng về sự nghiệp khoa học và cuộc sống của người bệnh.
Những con người đã luôn biết chia sẻ và yêu thương những người sông pha nơi tiền tiêu, đầu sóng ngọn gió.
Nói như Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, bên cạnh 400 tấm gương tiêu biểu nhất là hàng triệu con người.
Sống giản dị, khiêm nhường, ngày ngày cống hiến thầm lặng cho Tổ quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng hoa 30 tấm gương tiêu biểu nhất.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tặng bằng khen đơn vị thi đua xuất sắc nhất cho 19 tập thể.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước chúc mừng, biểu dương các đại biểu ưu tú nhất trong phong trào thi đua yêu nước.
Tổng Bí thư đánh giá cao những kết quả của phong trào thi đua và nêu rõ.